Tại Nghệ An. Trạm y tế xã Đọc Mại, huyện Kỳ Sơn có diện tích 70 m2, được xây dựng cách đây 20 năm.
Sau nhiều năm đi vào hoạt động, đến nay nhiều hạng mục đã xuống cấp nghiêm trọng.
Mái bị rột, trần tường bị bong tróc, nền bị lún sụt làm ảnh hưởng không nhỏ đến công tác khám và chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân.
Nhà thầu chính thi công toàn bộ kết cấu, hoàn thiện hạ tầng và cảnh quan, hệ thống MEP, hệ thống chữa cháy. Tổng giá trị gói thầu hơn 466 tỷ đồng, dự kiến thi công trong 11 tháng. Trước tình trạng dịch tả lợn châu Phi có diễn biến phức tạp, một số hộ dân ở huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế đã quyết định từ bỏ mô hình chăn nuôi nhỏ lẻ truyền thống để xây dựng khu chăn nuôi khép kín xa khu dân cư.
Được sự động viên hỗ trợ của chính quyền địa phương, những khu chăn nuôi tập trung xa khu dân cư theo mô hình khép kín này dần được ra đời. Đến nay chưa có gia trại nào ở địa phương này bị tấn công bởi dịch tả lợn châu Phi.
Khu chuồng trại rộng hơn 900 m2, quy mô nuôi mỗi lứa 800 con lợn của gia đình anh Nguyễn Hữu Trường Thi, xuất phát từ việc chăn nuôi nhỏ lẻ theo mô hình truyền thống dễ gặp rủi ro.
Từ cuối năm ngoái, anh đã đầu tư 1,3 tỷ đồng để xây dựng khu gia trại chăn nuôi khép kín, cách xa khu dân cư. Trước khi vào khu trại, anh và xe chở thức ăn đều phải lội qua chiếc hồ nhỏ có thuốc sát khuẩn.
Cho dù ở đây nuôi đến 800 con lợn nhưng chỉ sử dụng đúng một công lao động, đó là công của chủ trại.
Bởi tất cả việc từ dọn chuồng đến cho ăn đều được chạy trên dây chuyền tự động hóa.
Em cũng mạnh dạn là vay vốn ngân hàng để chuyển đổi từ mô hình chăn nuôi trang trại truyền thống sang là mô hình liên kết với quy mô chuồng trại là khép kín.
Rất may mắn khi em được hợp tác với công ty thì em được cung cấp toàn bộ con giống, thức ăn cũng như toàn bộ đầu ra của sản phẩm.
Tại xã Điền Hòa đến nay.
Đã có 16 hộ dân và một hợp tác xã đầu tư xây dựng chăn nuôi theo quy mô gia trại.
Chỉ tính đến đầu tháng 10 năm 2019, các gia trại này đã cho xuất chuồng hơn 4.200 con lợn thịt.
Điều đáng nói, mặc dù trong xã đã có 86 con lợn bị chết do dịch tả lợn châu Phi, nhưng đàn lợn tại các gia trại vẫn được bảo đảm.
Cái số lượng lợn mà chết do dịch tả lợn Châu Phi 86 con là với một cái số lượng rất là nhỏ.
Ở đây là do chúng tôi là tập trung chỉ đạo cho phát triển chăn nuôi tập trung ở.
Gia trại và trang trại và toàn bộ người dân là tập trung ra để chăn nuôi cái khu vực đó.
Nhưng mà trong thời gian tới chúng tôi sẽ có cái kế hoạch sẽ tập trung chỉ đạo.
Toàn bộ người dân là phải ra chăn nuôi ở khu vực gia trại và trang trại.
Khi đó mới tăng được cái tổng đàn lên và quản lý được cái dịch bệnh.
Huyện Phong Điền xác định từ năm 2020 sẽ tập trung đầu tư hạ tầng cho các khu chăn nuôi tập trung tại các xã vùng cát.
Bên cạnh việc khuyến khích các hộ doanh nghiệp đầu tư chăn nuôi lớn, huyện.
Cũng khuyến khích các hộ dân dẹp bỏ chuồng trại tại nhà để lên khu tập trung tổ chức chăn nuôi theo hướng sinh học phù hợp với điều kiện kinh tế gia đình.
Nhằm quảng bá các tiềm năng văn hóa độc đáo của tỉnh Phú Thọ.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 11 tại khu du lịch đảo Ngọc Xanh, huyện Thanh Thủy.
Sẽ diễn ra chương trình tôn vinh tín ngưỡng thờ mẫu và hội làng Việt cổ mang tên Cội nguồn và Khát vọng.
Từ việc khơi gợi và kết nối lòng người hướng về những giá trị truyền thống.
Chương trình hy vọng các hoạt động sẽ khơi dậy lòng tự hào, truyền thống văn hóa dân tộc từ mỗi người dân và cộng đồng.
Để cùng chung tay bảo tồn các giá trị di sản văn hóa truyền thống theo hướng phù hợp với đời sống xã hội hiện đại.
Ngoài ra, Hội làng Việt Cổ, Cội nguồn và Khát vọng sẽ lần lượt diễn ra một số hoạt động trưng bày và các cuộc thi tài, trò chơi dân gian.
Chương trình lần này mang tính chất diễn sướng, là cách độc đáo để phát huy vốn văn hóa cổ truyền.
Đánh thức các tiềm năng du lịch của tỉnh Phú Thọ và kết nối giới thiệu đặc sản địa phương đến với đông đảo người tiêu dùng trong cả nước.
Tại Lai Châu có một người đã dành nhiều tâm huyết của mình trong việc giữ gìn, bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Sila.
Đó chính là nghệ nhân Hồ Cố Xuân, người con của bản Xeo 2, xã Can Hồ, huyện Mường Tè.
Nơi huyện biên giới còn nhiều khó khăn.
Về mọi mặt và có nhiều dân tộc thiểu số sinh sống của tỉnh Lai Châu.
Trong cộng đồng 54 dân tộc anh em của Việt Nam, Sila là một trong năm dân tộc ít người nhất, có số dân chưa đến 1.000 người.
Trước tình trạng ngày càng mai một về văn hóa của dân tộc mình, nhiều năm qua dù mưa hay nắng.
Ngày nào nghệ nhân Hù Cố Xuân cũng dạy chị em và các bé gái trong bản Xeo Hai và Xì Thâu Trải.
Hát những điệu dân ca, những điệu múa cổ của dân tộc mình, nhớ đến đâu thì truyền dạy đến đó.
Với mong muốn những nét văn hóa đó sẽ được lưu giữ.
Đến các thế hệ sau này.
Với các cụ lớp trước thì tôi cũng khá khá biết được một chút về văn hóa Sila. Từ đó thì tôi tự nguyện dạy cho các chị. Chúng tôi thì không biết chữ mà, không biết chữ thì chị em nào biết chữ phổ thông thì tôi đã viết ra lời của Sila dùng chữ phổ thông. Từ đó các chị hát theo tôi. Việc truyền dạy những ngày đầu gặp không ít khó khăn, phần vì bản thân bà cũng không còn nhớ hết các bài dân ca cổ.
Những điệu múa, những trang cụ trong từng điệu múa.
Phần vì xã hội ngày càng phát triển, các thế hệ trẻ sau bà đã không còn mặn mà tha thiết với những làn điệu ca cổ hay điệu múa dân gian.
Thế nhưng, bằng sự tâm huyết của mình và tha thiết muốn giữ lại bản sắc của người dân tộc Sila.
Mưa dầm thấm lâu, đến nay các chị em trong bản đã tranh thủ thời gian nhàn rỗi cùng bà ôn lại những điệu múa ca cổ của dân tộc mình.
Mà không biết hát đâu. Cái bây giờ thì chị Xuân nghỉ hưu xong, chị Xuân dạy cho xong, bây giờ thì các chị cũng biết hết rồi.
Múa bài nào thì cái dạy bài nào thì biết bài đấy rồi.
Đối với bà Sùa Hù Cô Xuân thì bà muốn giữ lại cái bản sắc đấy thì bà cũng tập luyện và bà rất chịu khó đi vận động chị em.
Những cái độ tuổi lớp nhỏ nhỏ mà hiện tại bà đã tập luyện được cho hai đội.
Ở nơi vùng.
Biên viễn Mường Tè ấy có tới trên 90% là đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Nếu như không có những con người tâm huyết, luôn hết mình trong công tác tuyên truyền vận động người dân bảo tồn, giữ gìn và phát huy những nét đẹp văn hóa của dân tộc mình.
Như nghệ nhân Hù Cố Xuân thì thế hệ trẻ sẽ không còn biết đến làn điệu dân ca cổ, những nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc mình.
Sự kế thừa và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống các dân tộc cần được giữ gìn và phát huy.
Trong khuôn khổ hoạt động nhân lễ hội Ốc Ông Bốc của đồng bào Khmer, tối ngày 10 tháng 11 tại sân khấu A Bà Om.
Hội thi trình diễn trang phục truyền thống dân tộc Khmer tỉnh Trà Vinh đã kết thúc và tiến hành trao giải.
Cuộc thi có 120 thí sinh của 10 đội, đại diện cho 9 đơn vị huyện, thị, thành phố và trường Đại học Trà Vinh, tham gia trình diễn 30 tiết mục với các nội dung trang phục cưới, lễ hội và đời thường.
Sau 4 đêm thi diễn, ban giám khảo đã chọn trao 5 giải nhất, gồm nhất toàn đoàn, nhất trang phục cưới, nhất trang phục lễ hội, nhất trang phục đời thường, nhất giàn dựng và trao 31 giải nhì, ba và khuyến khích.
Cũng nằm trong chuỗi hoạt động của lễ hội Óc Om Bóc, chiều ngày 10 tháng 11, giải đua ghe ngo tỉnh Trà Vinh đã diễn ra với 7 đội trong tỉnh và đội ghe ngo đến từ tỉnh Vĩnh Long.
Thu hút khoảng 10 người đến xem, cổ vũ cho các đội đua.
Các đội ghe bốc thăm chia thành 4 cặp đấu ở hai cự ly đua 500 m và 800 m theo thể thức loại trực tiếp để chọn 4 đội vào bán kết và chung kết.
Sau hơn 3 giờ tranh tài sôi nổi, đội ghe huyện Cầu Kè đạt huy chương vàng ở hai cự ly 800m và 500m.
Sáng ngày 11 tháng 11 cũng đã diễn ra giải đua ghe ngo tỉnh Kiên Giang năm 2019.
Hơn 300 vận động viên của 14 đội ghe ngo đến từ các chùa Khmer trong tỉnh tranh tài ở ba cự ly.
linh m nữ, 1.000 m nam, cự ly 800 m nam nữ phối hợp.
Hàng chục nghìn người dân đã đến tập trung hai bên bờ sông Cái Lớn từ rất sớm để theo dõi và ủng hộ các trận đua.
Vòng chung kết và trao giải sẽ diễn ra vào sáng nay 12 tháng 11.
Lễ hội Óc Om Bóc năm nay còn có rất nhiều các hoạt động như hội chợ thương mại, triển lãm và giới thiệu làng nghề truyền thống, giải đua xe đạp, giải bóng đá nam.
Trong phần tin quốc tế, đại sứ quán một số nước tại Bolivia bị tấn công.
Ô nhiễm không khí tại Ấn Độ trở lại mức nguy hiểm.
Liên quan đến tình hình căng thẳng tại Bolivia, Đại sứ quán Venezuela và Cuba ở thủ đô La Paz đã bị tấn công.
Các vụ tấn công này diễn ra chỉ vài giờ sau khi Tổng thống Bolivia từ chức.
Đại sứ Venezuela tại Bolivia cho biết một nhóm người bịt mặt.
Đã tấn công đại sứ quán Venezuela bằng thuốc nổ, chiếm trụ sở cơ quan này nhưng không làm ai bị thương.
Trong khi đó, Đại sứ quán Cuba tại Bolivia cho biết, trước cửa cơ quan này xuất hiện một số biểu ngữ có nội dung bạo lực và đe dọa, nhưng không biết do nhóm nào thực hiện.
Trước tình hình căng thẳng tại Bolivia, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres kêu gọi các bên liên quan hết sức kiềm chế.
Cố gắng tìm kiếm giải pháp hòa bình cho cuộc khủng hoảng hiện nay và bảo đảm sự minh bạch đáng tin cậy cho các cuộc bầu cử sắp tới.
Hiện cả Tổng thống Morales và lãnh đạo tòa án bầu cử tối cao Bolivia Eugia Choque đều đã tuyên bố từ chức do sức ép từ làn sóng biểu tình phản đối kết quả bầu cử tổng thống ngày 20 tháng 10 vừa qua.
Hàn Quốc khẳng định nước này sẽ chấm dứt hiệp định đảm bảo thông tin quân sự chung sắp hết hạn với Nhật Bản.
Hàn Quốc sẽ chỉ xem xét các biện pháp khác sau khi Nhật Bản gỡ bỏ các hạn chế xuất khẩu và quan hệ Hàn Nhật được khôi phục.
The decision to terminate the Inter-Assuring Pact was Hiệp định bảo đảm thông.
Tin quân sự chung giữa Hàn Quốc và Nhật Bản được ký năm 2016 và sẽ hết hiệu lực vào ngày 23 tháng 11 tới.
Ngày 22 tháng 8 vừa qua, Seoul quyết định không gia hạn hiệp định sau khi Tokyo công bố các quy định hạn chế xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc.
Seoul cho rằng động thái này của Tokyo là nhằm trả đũa quyết định của Tòa án tối cao Hàn Quốc buộc các công ty Nhật Bản bồi thường các nạn nhân bị cưỡng bức lao động thời chiến.
Mỹ đã nhiều lần kêu gọi Hàn Quốc rút lại quyết định vì hiệp định bảo đảm thông tin quân sự chung được xem là rất quan trọng trong hợp tác an ninh ba bên Mỹ, Nhật.